tuy nhiên nếu quy định xét cho vay với bất động sản có giá trị trên ba tỷ đồng được thực thi ngay cả các dự án lớn cũng sẽ gặp khó
Tuy nhiên, nếu quy định siết cho vay với bất động sản có giá trị trên 3 tỷ đồng được thực thi, ngay cả các dự án lớn cũng sẽ gặp khó. Các ngân hàng bỏ tiền vào rất nhiều, rồi khi thị trường bất động sản suy giảm thì nó sẽ tạo ra rất nhiều những cái món vay, những cái nợ xấu trong đó.